Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước sẽ thực hiện mục tiêu đẩy mạnh sản xuất trong nước và nhập khẩu để có đủ nguồn vaccine hàng năm. Mục tiêu chiến lược vaccine là tiêm miễn phí hàng năm cho nhân dân để đạt được sự miễn nhiễm cộng đồng trên toàn quốc của chúng ta. Để đạt được mục tiêu này.
Vaccine cho nhân dân từ nguồn nhập khẩu và tự sản xuất ở trong nước. Và mọi người đều bình đẳng, công bằng trong tiếp cận vaccine.
Có vaccine rồi, chúng ta phải thực hiện tiêm chủng miễn phí cho nhân dân, đảm bảo kịp thời, an toàn và hiệu quả.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, riêng trong tháng 7 này đã có hơn 9 triệu liều vaccine về đến Việt Nam.
Chiến dịch tiêm chủng có sự phối hợp chặt chẽ của các bộ như Bộ Y tế.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Giao thông Vận tải.
Các cơ quan đã thiết lập ban chỉ đạo chiến dịch tiêm chủng để xây dựng kế hoạch và tổ chức triển khai trên quan điểm thống nhất.
Tiêm nhanh nhất, nhiều nhất, rộng nhất, đảm bảo an toàn, hiệu quả, công bằng và công khai.
Sau tháng 9 thì cái lượng vaccine về Việt Nam sẽ rất là nhiều.
Và chúng ta đang đạt tới cái mức độ làm sao để tăng được cái độ bao phủ vaccine đối với người dân.
Và vì vậy cho nên là chúng tôi cũng cho rằng là tại sao chính phủ phải đưa.
Ra những nghị quyết trong vấn đề ưu tiên để sắp xếp theo thứ tự.
Để từ đó chúng ta ưu tiên cho các đối tượng đó trước, ưu tiên cho những cái địa bàn mà có cái tình hình dịch.
Ưu tiên cho các lực lượng tuyến đầu về phòng chống dịch, ưu tiên cho lực lượng tuyến đầu về phát triển kinh tế.
Để cho chúng ta đảm bảo được là vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Đấy là cái ưu tiên của chúng ta trong cái chiến lược vaccine.
Nhận thức rõ tầm quan trọng của vaccine trong phòng chống dịch bệnh.
Đại đa số người dân đều có chung mong muốn được tiêm chủng vaccine.
Tinh thần này cũng được thể hiện rất rõ trong việc người dân tích cực tham gia ủng hộ quỹ vaccine phòng chống COVID-19 của chính phủ.
Cũng như sẵn sàng tham gia tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín trong thời gian qua.
Hiện nay với số lượng vaccine nhập khẩu về còn hạn chế.
Ngành y tế đang ưu tiên triển khai tiêm cho các tỉnh thành phố đang bùng phát dịch.
Và có số lượng lớn công nhân tập trung tại các khu công nghiệp.
Ngay khi được phân bổ vaccine, tỉnh Bắc Ninh đã triển khai tiêm vaccine cho 10.000 người dân trên địa bàn thành phố.
Toàn bộ người dân được khám sàng lọc, kê khai tiền sử bệnh lý và tư vấn trước khi tiến hành tiêm vaccine covid.
Tôi bị huyết áp cao 20 năm nay rồi.
Thì vừa rồi đo huyết áp thì huyết áp của tôi lại bình thường.
Cho nên là bác sĩ bảo là vẫn đủ tiêu chuẩn để tiêm.
Đội ngũ nhân viên y tế.
Trên địa bàn tỉnh được tập huấn kỹ về quy trình tiêm chủng.
Cấp cứu tại chỗ những trường hợp có phản ứng không mong muốn.
Đặc biệt tại mỗi bàn tiêm bắt buộc phải có hộp chống sốc.
Và thuốc chống sốc luôn được để sẵn sàng trong bơm tiêm.
Đại diện Sở Y tế Bắc Ninh cho biết.
Trước đó đã tiêm cho gần 150 công nhân tại các khu công nghiệp.
Và chưa có trường hợp phản ứng nặng nào xảy ra.
Chúng tôi đã áp dụng được công nghệ trong tiêm chủng.
Đó là chúng tôi đã ứng dụng một phần mềm hồ sơ sức khỏe.
Và trên cái hồ sơ sức khỏe đấy thì chúng tôi đã hướng dẫn.
Người dân trong toàn tỉnh đó là cài app sổ sức khỏe điện tử.
Với cái app sổ sức khỏe điện tử này thì mọi thông tin về tiêm chủng.
Của người dân đều có trên sổ.
Cũng trong thời gian này, chính phủ đang ưu tiên vaccine tập trung.
Chuyển về tiêm cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh có vùng dịch ở phía Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đây là địa phương có số lượng lớn.
Ca nhiễm covid mười chín.
Vì vậy, chương trình tiêm chủng cho các khu.
Vực ưu tiên đang được các ban ngành nỗ lực triển khai.
Nhằm đảm bảo công tác an toàn tiêm chủng.
Tại mỗi điểm tiêm chủng, thành phố sẽ sắp xếp xe cấp cứu.
Ở vị trí thuận lợi, có thể tiếp cận bệnh nhân trong vòng 3 phút.
Những trường hợp ghi nhận.
Các yếu tố cần thận trọng sẽ được khám.
Chuyên khoa.

Đầy đủ cho đối tượng tiêm chủng về tác dụng, lợi ích của việc sử dụng vaccine và giải thích những.
Phản ứng có thể gặp sau tiêm chủng vaccine.
Khi tiêm chủng phải tổ chức giám sát.
Xử trí sự cố bất lợi sau tiêm chủng đúng quy định.
Không để xảy ra những sự cố đáng tiếc sau tiêm chủng.
Để chuẩn bị cho chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Lớn nhất trong lịch sử.
Nhiều địa phương trên cả nước cũng tổ chức thí điểm.
Tiêm chủng lưu động.
Trong thời gian chờ vaccine tiếp tục được nhập về.
Ngành y tế đang tích cực triển khai sẵn sàng các kịch bản.
Phương án bảo quản, vận chuyển, phân phối vaccine.
Cũng như tập huấn nhiều lần cho toàn bộ tuyến hệ thống y tế.
Kể cả công lập và tư nhân, đặc biệt là y tế cơ sở.
Đồng thời, Ban chỉ đạo an toàn tiêm chủng quốc gia.
Phải làm việc trực tuyến 24 trên 7.
Để có thể chỉ đạo giám sát trực tuyến tiêm chủng an toàn.

An toàn tiêm chủng, Bộ Y tế.
để có thể chỉ đạo giám sát trực tuyến bằng cách
Giám sát chất lượng vaccine thì có.
Trách nhiệm là giám sát toàn bộ cái quá trình mà chúng ta từ khâu tiếp nhận.
Bảo quản, vận chuyển vaccine ở các tuyến.
Và một cái tiểu ban thứ hai nữa.
Đó là tiểu ban về an toàn tiêm chủng.
Có cái trách nhiệm trong cái việc mà giám sát.
Kiểm tra về cái việc sử dụng vaccine.
Đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Hiện nay, người dân từ 18 tuổi trở lên có nhu cầu tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Có thể đăng ký online qua ứng dụng trên điện thoại, sức khỏe điện tử.
Và website tiêmchungcovid19.gov.vn.
Đây cũng chính là cơ sở để theo dõi toàn bộ thông tin về quá trình tiêm chủng.
Từ đó tiến tới áp dụng hộ chiếu vaccine cho người dân.
Người dân không cần phải đến các cơ sở y tế.
Thế và cái việc không cần đến như vậy thì tiết kiệm rất nhiều về cả nguồn lực.
Người dân không phải đến, không phải tập trung đông người.
Cũng hạn chế được cái nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Cái lợi thứ hai nữa là về góc độ các nhà quản lý y tế.
Chúng tôi sẽ biết được là có bao nhiêu đối tượng.
Để có thể lập được kế hoạch tiêm chủng cho nó phù hợp.
Cũng để tránh các cái trường hợp mà tập trung quá đông người.
Lợi thứ ba nữa đó là qua các kênh thông tin này.
Chúng ta có thể thông báo các.
Thông tin cần thiết liên quan đến công tác tiêm chủng.
Cho các đối tượng để người dân cùng biết, cùng tham gia, cùng giám sát.
Để công tác tổ chức tiêm chủng, vận chuyển vaccine diễn ra an toàn.
Lực lượng công an trên cả nước đang làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các điểm tiêm chủng trong thời gian qua.
Và với sự nỗ lực của chính phủ, các ban ngành, các địa phương.
Cùng sự đồng lòng ủng hộ của người dân cả nước trong chiến dịch này.
Chúng ta hoàn toàn tin tưởng dịch bệnh.